Vào sáng ngày hôm nay, 27 tháng 9, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội mở phiên xét xử phúc thẩm vụ án.
Vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại dự án nhà máy nhiên liệu sinh học ethanol Phú Thọ.
Do có kháng cáo của 6 bị cáo và người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan.
Trong vụ án này, sau phiên tòa xét xử sơ thẩm, bị cáo Đinh La Thăng, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Dầu khí Việt Nam PVN.
Không làm đơn kháng cáo.
Bị cáo Trịnh Xuân Thanh, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Xây lắp Dầu khí Việt Nam PVC.
Đã rút đơn kháng cáo trước phiên phúc thẩm.
Theo quyết định đưa vụ án ra xét xử phúc thẩm, trong đơn kháng cáo, 6 bị cáo đã đưa ra nhiều tình tiết giảm nhẹ tội của mình.
Như phạm tội lần đầu, nhân thân tốt, thành khẩn khai báo và hợp tác với các cơ quan tố tụng trong quá trình giải quyết vụ án.
Có thái độ ăn năn hối cải.
Nhận thức rõ sai phạm của mình.
Các bị cáo cũng mong muốn Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội xem xét bối cảnh thực hiện hành vi phạm tội.
Xem xét điều kiện về nhận thức chưa đầy đủ, thiếu thông tin về dự án.
Từ đó đề nghị tòa cấp phúc thẩm cân nhắc cho các bị cáo được hưởng khoan hồng, giảm nhẹ hình phạt, giảm khung, điều khoản.
Tội danh áp dụng, miễn trách nhiệm dân sự cho các bị cáo.
Ngoài 6 bị cáo có đơn kháng cáo, công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư Mai Phương cũng làm đơn kháng cáo.
Đề nghị tòa cấp phúc thẩm xem xét trả lại 3.400 m2 đất tại Tam Đảo, Vĩnh Phúc cho công ty.
Đây là khu đất liên quan đến bị cáo Trịnh Xuân Thanh.
Tòa cấp sơ thẩm đã tuyên trả lại quyền sử dụng đất khu đất này cho Tổng công ty PVC.
Trước đó, trong các ngày từ mùng 8 đến ngày 15 tháng 3, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử.
Và tuyên án phạt các bị cáo trong vụ án này.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 7 tp Hcm đang tiếp tục lấy lời khai đối với Trần Huy.
Tạm trú tại đường Trần Xuân Soạn, phường Tân Hưng, quận 7 về hành vi giết người.
Đây là đối tượng đã cắt lìa đầu người đàn ông ở cách nhà đối tượng 500 m vào chiều ngày hôm qua 26 tháng 9.
Trước đó, khoảng 16 giờ, nghe tiếng la hét phát ra từ căn nhà tạm nuôi gà đá trong hẻm 645 đường Trần Xuân Soạn.
Người dân chạy đến phát hiện Trần Huy.
Đã giết chết người đàn ông trong hẻm rồi thản nhiên mang ra để phần thi thể nạn nhân trước cửa nhà.
Trên đường đi, Huy đập phá cửa kính một số nhà dân gần đó, rồi vào nhà cầm dao cố thủ.
Nhận tin báo, lực lượng công an nhanh chóng có mặt vận động thuyết phục, nhưng đối tượng vẫn ngoan cố không chấp hành.
Sau 30 phút, lực lượng công an đã khống chế đưa đối tượng về trụ sở công an phường.
Mặt khác, tiến hành khám nghiệm hiện trường phục vụ công tác điều tra.
hàng mẹ anh có nghĩ gì
Công an quận 7 đang hoàn tất hồ sơ ban đầu và bàn giao cho văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố tiếp.
Đặng Trung Quy đã bị tuyên án trung thân, Đào Thị Hồng Hoa bị tuyên án 16 tháng tù giam.
Phiên xét xử phúc thẩm diễn ra vào sáng ngày hôm nay, 27 tháng 9 tại thành phố Đà Nẵng.
Theo cáo trạng, tối ngày 15 tháng 6 năm 2021, tại thị trấn La Hà, huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi.
Anh Lê Thành Đạt thấy Đào Thị Hồng Hoa, quê ở tỉnh Bình Định, đang là nhân viên quán karaoke.
Đi cùng với bạn trai là Đặng Trung Quy nên Đạt lại gần rủ Hoa đi chơi.
Đặng Trung Quy phản ứng và.
Hai bên xảy ra mâu thuẫn cãi vã, Quy rút con dao bấm mang sẵn trong túi đâm vào ngực Lê Thành Đạt gục xuống đường.
Sau đó Quy và Hoa đón xe taxi bỏ trốn.
Một lúc sau, nhóm bạn phát hiện Đạt nằm trên đường và đưa đi cấp cứu.
Sau 5 ngày bỏ trốn, công an tỉnh Quảng Ngãi đã bắt gặp cặp tình nhân trên trốn tại tỉnh Bình Định.
Tại phiên tòa, cả hai đã cúi đầu nhận tội và nhận bản án thích đáng cho hành vi của mình. Giấu gần 5 kg ma túy vào.
giấu gần năm kg ma tùy
Ma túy đã bị Chi cục Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất phát hiện và thu giữ.
Trong quá trình làm thủ tục cho các lô hàng xuất khẩu theo loại hình quà biếu, quà tặng.
Tri cục Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất phát hiện một kiện hàng thực phẩm khai báo là miến rong.
Bún khô, sứa biển xuất sang Singapore.
Và điểm đến cuối cùng là Australia.
Có nhiều dấu hiệu nghi vấn nên đã kiểm tra thực tế.
Qua kiểm tra, lực lượng hải quan phát hiện trong kiện hàng có một gói sứa biển.
Bên trong là một gói ma túy đá trọng lượng hơn 1 kg, ngụy trang giữa sứa biển cắt nhỏ.
Trước đó, cơ quan hải quan cũng đã phát hiện và thu giữ hơn 3,6 kg ma túy tổng hợp dạng tinh thể.
Ngụy trang tinh vi trong các gói cá khô do một đối tượng tại Hải Phòng ủy thác cho công ty dịch vụ.
Làm thủ tục xuất khẩu sang Singapore.
Và điểm đến cuối cùng cũng là Australia.
Vi phạm quy định về phòng chống dịch trong thời gian thực hiện giãn cách theo chỉ thị 16 tăng cường.
Một cán bộ thanh tra tại tỉnh Đồng Nai vừa bị xử lý kỷ luật bằng hình thức khiển trách.
Người này là ông Lê Văn Chính.
Vào sáng ngày 7 tháng 9, tổ kiểm tra cơ động phòng chống dịch COVID-19 số 15 thuộc Công an tỉnh Đồng Nai.
Phát hiện xe ô tô 7 chỗ do ông Chính điều khiển đang lưu thông theo hướng từ ngã tư Tân Phong về hướng cầu Hóa An.
Lực lượng tổ tuần tra ra hiệu lệnh cho ông Chính dừng xe kiểm tra giấy tờ đi đường.
Nhưng ông này khóa cửa cố thủ bên trong không hợp tác.
Khi tổ công tác điều xe chuyên dụng tới cẩu xe ô tô về trụ sở làm việc thì ông Chính mới chịu mở cửa.
Qua kiểm tra, ông Chính xuất trình một giấy đi đường nhưng không hợp lệ.
Do vậy, lực lượng chức năng lập biên bản vi phạm hành chính với lỗi ra đường không có lý do chính đáng.
Ngoài xử lý kỷ luật về công chức, Đảng ủy Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Đồng Nai.
Đang xem xét xử lý kỷ luật về mặt Đảng đối với ông Lê Văn Chính.
Liên quan đến vụ việc một tài xế xe tải vào bệnh viện xét nghiệm khai tên giả.
Và sau hai lần test nhanh cho kết quả dương tính với SARS-CoV-2 đã bất ngờ lên xe bỏ đi.
Hiện lực lượng công an của hai tỉnh Đắk Lắc và Đắk Nông đã vào cuộc phối hợp để điều tra làm rõ.
Tối ngày 25 tháng 9, một tài xế xe tải đến bệnh viện Nhi Đức Tâm ở thành phố Buôn Ma Thuột.
Để test nhanh covid mười chín. Người này khai tên là Phạm Tấn Phước, trú tại huyện Cư Rút, tỉnh Đắk Nông.
Sau khi thông báo mẫu test nhanh hai lần đều dương tính với SARS-CoV-2, người này nhanh chóng ra xe bỏ đi.
Ngay sau đó, cơ quan chức năng tỉnh Đắk Lắc đã tổ chức truy tìm.
Tuy nhiên, khoảng 40 phút sau, người này lái xe quay lại bệnh viện Nhi Đức Tâm.
Nhưng tiếp tục khai với một tên khác là Lê Công Thức, cũng trú tại huyện Cư Rút.
Đến chiều ngày 26 tháng 9, kết quả xét nghiệm bằng phương pháp PCR khẳng định tài xế này dương tính với SARS-CoV-2.
Mua bán trái phép chân ma túy, hai bị cáo trú tại tỉnh Quảng Trị là Trương Thị Kiều Trang và Nguyễn Công Được.
Vừa bị Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng đưa ra xét xử và tuyên phạt cùng mức án trung thân.
Từ cuối năm 2020, Trang đã vào Đà Nẵng lấy vỏ bọc là nhân viên spa, lấy ma túy về bán cho các con nghiện trên địa bàn.
Trang thỏa thuận với Được sẽ lo ăn ở để Được đi giao ma túy.
Ngày 12 tháng 3, Được bị công an thành phố Đà Nẵng bắt quả tang khi đang nhận 2.000 viên thuốc lắc.
Gửi từ Quảng Trị về bến xe trung tâm thành phố.
Khám xét nhanh nơi ở của Được tại phường An Hải Bắc, phát hiện thêm 800 viên thuốc lắc, 120 gram ketamin.
Mở rộng án, công an thành phố đã bắt khẩn cấp Trang tại một khách sạn trên đường Dương Đình Nghệ.
Quận Sơn Trà, thu giữ 130 triệu đồng tiền mặt, 5 gram ketamin và các vật chứng có liên quan khác.
Dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn tỉnh Vĩnh Long cơ bản đã được kiểm soát với chiều hướng tích cực.
Đây là kết quả của sự nỗ lực của cả hệ thống chính trị và người dân.
Cùng với các lực lượng thì cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông đã luôn thường trực tại vị trí tuyến đầu.
Vừa thực hiện nhiệm vụ bảo đảm trật tự an toàn giao thông, vừa đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Với quyết tâm đẩy lùi dịch bệnh.
Tại các chốt kiểm soát, lực lượng cảnh sát giao thông luôn nỗ lực cùng với các lực lượng ứng trực tại chốt.
Như quân sự, y tế, thanh niên tình nguyện, lực lượng dân quân tự vệ.
Với quyết tâm đảm bảo trật tự an toàn giao thông, tích cực hướng dẫn người đi trên các phương tiện và tài xế xe.
Thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch, khai báo y tế nhằm kiểm soát chặt chẽ và kịp thời ngăn chặn.
Không để dịch bệnh lây lan trên địa bàn.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ tại chốt, tôi và các đồng chí trong tổ công tác luôn nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Kiểm soát chặt chẽ các phương tiện, hướng dẫn khai báo y tế, kiểm tra giấy tờ hợp lệ đối với phương tiện.
Tiếp tục là lá chắn, là lực lượng tuyến đầu trong phòng chống dịch.
Không chỉ tích cực trong nhiệm vụ kiểm soát phương tiện vào địa bàn, lực lượng cảnh sát giao thông còn kịp thời phát hiện.
Ngăn chặn các vụ việc liên quan đến an ninh trật tự và tội phạm.
Cụ thể tại chốt kiểm soát phòng chống dịch trên quốc lộ 1, đoạn gần cầu Mỹ Thuận.
Các đồng chí cảnh sát giao thông đã cùng với các lực lượng kịp thời phát hiện, bắt quả tang hai vụ tàng trữ.
Vận chuyển trái phép chất ma túy, giao cho đơn vị nghiệp vụ điều tra làm rõ.
Trưa ngày 12 tháng 9, em và bạn đi qua Tiền Giang mua ma túy về.
Khi mà về đến trước cổng chùa Phật Ngọc thì lúc đó em gặp công an và giao thông.
Em chỉ nghĩ là công an giao thông là chỉ kêu dừng lại để kiểm tra giấy tờ thôi.
Nhưng mà sau đó em thấy mấy anh công an giao thông nhìn kỹ quá.
Nên em mới móc cái túi ra.
Em bị các lực lượng công an phát hiện.
Để kiểm soát tốt tình hình dịch bệnh trên địa bàn.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ thì đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Kiểm soát người, phương tiện ra vào địa bàn tỉnh.
Bản thân cùng với các đồng chí khi phát hiện những vụ việc như vận chuyển trái phép chất ma túy.
Thì tất cả anh em đây cũng đều phấn khởi vì đã giúp được địa bàn ngày càng trong sạch.
Do tăng cường lực lượng làm nhiệm vụ tại các chốt phòng chống dịch.
Nên thời gian trực tuần tra kiểm soát của các đồng chí làm nhiệm vụ tại tổ tuần tra lưu động của đơn vị phải tăng lên.
Tuy nhiên, dù phải tăng tần suất làm việc, nhưng từng đồng chí trong tổ công tác luôn đảm bảo ứng trực 100%.
Thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát 24 trên 24 giờ trên các tuyến đường.
Từ đó đảm bảo tình hình trật tự an toàn giao thông trên địa bàn.
Việc các đồng chí được phân công tại các chốt.

Ban lãnh đạo đơn vị cũng có quán triệt cho các đồng chí.
Thực hiện tại chốt là nêu cao tinh thần trách nhiệm vì nhân dân phục vụ, sẵn sàng.
Không ngại gian khổ khó khăn, kết hợp với các lực lượng khác trong công tác phòng chống dịch.
Không có khái niệm về thời gian, luân phiên thực hiện nhiệm vụ tại các chốt kiểm soát dịch bệnh.
Và tuần tra kiểm soát đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Dù nắng, dù mưa, các cán bộ chiến sĩ không kể ngày đêm thực hiện nhiệm vụ.
Trên tuyến đầu chống dịch là một tấm lá chắn vững vàng trong phòng chống dịch COVID-19.
Hai lô hàng chứa gần 5 kg ma túy ngụy trang thực phẩm xuất khẩu vừa được Chi cục Hải quan.
Cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất phối hợp với đội kiểm soát phòng chống ma túy.
Cục Hải quan tp hcm ngăn chặn kịp thời.
Kiểm tra kiện hàng thực phẩm khai báo là miến rong, bún khô, sứa biển xuất sang Singapore.
Và điểm đến cuối cùng là Australia.
Lực lượng chức năng phát hiện 1 kg ma túy giấu bên trong.
Trước đó vào ngày mười tháng 9.
Tri cục Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất cũng phát hiện thu giữ hơn 3,6 kg ma túy tổng hợp.
Ngụy trang tinh vi trong các gói cá khô do một đối tượng tại Hải Phòng.
Ủy thác một công ty dịch vụ làm thủ tục xuất khẩu sang Singapore.
Thông tin mới nhất liên quan đến vụ việc thi thể lìa đầu tại quận 7 tp hcm.
Hiện tại nghi phạm đã bị công an quận 7 bắt giữ để khẩn trương làm rõ.
Chiều qua, người dân trong hẻm 645 đường Trần Xuân Soạn nghe thấy tiếng la hét.
Khi chạy ra thì phát hiện một đầu người đã lìa khỏi cơ thể.
Nên báo chính quyền địa phương.
Tiếp nhận thông tin, công an đã có mặt bảo vệ hiện trường để làm rõ vụ việc.
Theo người dân, nạn nhân là người sống trong hẻm bán tạp hóa.
Vụ việc có liên quan đến mâu thuẫn trong lúc đá gà.
Nghi phạm gây ra vụ việc có biểu hiện ngáo đá đã bị khống chế.
Kết quả kiểm tra nhanh, nghi phạm âm tính với ma túy, âm tính với COVID-19 và không sử dụng rượu bia.
Hiện công an đang khẩn trương điều tra làm rõ vụ việc để xử lý theo quy định.
Và chúng tôi sẽ tiếp tục thông tin về vụ việc này trong các bản tin thời sự sau.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã mở phiên xét xử phúc thẩm.
Vụ án vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại dự án nhà máy nhiên liệu sinh học ethanol Phú Thọ.
Do có kháng cáo của các bị cáo và người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan.
Trong vụ án này, sau phiên tòa xét xử sơ thẩm, bị cáo Đinh La Thăng.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Dầu khí Việt Nam PVN không làm đơn kháng cáo.
Bị cáo Trịnh Xuân Thanh, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Tổng Giám đốc Tổng Công ty Cổ phần.
Xây lắp Dầu khí Việt Nam PVC đã rút đơn kháng cáo trước phiên phúc thẩm.
Sáu bị cáo có đơn kháng cáo gồm Vũ Thanh Hà, cựu tổng giám đốc Công ty cổ phần hóa dầu.
Và Nhiên liệu sinh học dầu khí PVB, Phạm Xuân Diệu, cựu tổng giám đốc Tổng công ty cổ phần.
Xây lắp dầu khí Việt Nam PVC, Nguyễn Xuân Thủy, cựu phó trưởng phòng đầu tư dự án PVB.
Khương Anh Tuấn, cựu phó trưởng phòng thương mại PVB, Lê Thanh Thái, cựu trưởng phòng kinh doanh PVB.
Và Hoàng Đình Tâm, cựu kế toán trưởng PVB.
Trong đơn kháng cáo, 6 bị cáo đều xin tòa cấp phúc thẩm xem xét miễn trách nhiệm dân sự cho mình.
Liên quan đến vụ án này, công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư Mai Phương cũng có đơn kháng cáo.
Đề nghị tòa án cấp phúc thẩm xem xét trả lại 3.400 m hai đất tại thị trấn Tam Đảo.
Huyện Tam Đảo, tỉnh Vĩnh Phúc cho công ty Mai Phương thay vì trả lại cho PVC như bản án sơ thẩm đã tuyên.
Thông tin về phiên xét xử sẽ được cập nhật trong các bản tin sau.
Mới đây, Cục Phòng chống ma túy và Tội phạm Bộ đội Biên phòng phối hợp với Cục Điều tra chống buôn lậu.
Tổng cục Hải quan, Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị và Chi cục Hải quan tỉnh Quảng Trị.
Phát hiện bắt giữ vụ buôn lậu gỗ đá quý hiếm với tổng trị giá là trên 29 tỷ đồng.
Tại cửa khẩu quốc tế La Lai, các lực lượng đã phối hợp kiểm tra 7 xe container của công ty trách nhiệm hữu hạn.
Xuất nhập khẩu An Trần, địa chỉ tại phường 5 thành phố Đông Hà, vận chuyển gần 450 mét khối gỗ các loại.
Và gần 11 tấn đá phấn quý hiếm, trị giá ước tính ban đầu là trên 29 tỷ đồng từ Lào vào Việt Nam.
Trong đó phát hiện khai báo gian lận vượt 84 mét khối gỗ so với tờ khai nhập khẩu hàng hóa.
Và hơn 77 mét khối gỗ quý hiếm gồm gỗ cẩm lai, gỗ chắc trị giá hơn 8 tỷ đồng.
Để vận chuyển số gỗ này, các đối tượng đã thiết kế gia cố thêm vách ngăn, hầm hàng trên xe ô tô.
Kết hợp lợi dụng số lượng hàng nhiều, quy cách không đồng nhất để trà trộn cất giấu hàng hóa.
Công an huyện Thăng Bình, tỉnh Đồng Tháp vừa xử lý hai trường hợp tài xế lợi dụng xe tải ưu tiên luồng xanh.
Để vận chuyển người ngoài tỉnh về địa phương trái phép.
Cụ thể vào khoảng 3 giờ sáng ngày 25 tháng 9, lực lượng làm nhiệm vụ phòng chống dịch COVID-19.
Tại xã Bình Thành đã phát hiện xe ô tô tải được cấp giấy chứng nhận luồng xanh do tài xế Hoàng Văn Thứ.
Sinh năm 1991, trú tại huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái điều khiển, đã nhận chở thuê hai người.
Cùng với một chiếc xe mô tô và nhiều vật dụng gia đình từ huyện Bến Cát, tỉnh Bình Dương.
Về huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp với số tiền 6 triệu đồng.
Đến 6 giờ sáng cùng ngày, lực lượng làm nhiệm vụ tại chốt kiểm soát covid mười chín.
Xã Bình Thành tiếp tục phát hiện tài xế Phạm Minh Châu sinh năm 1982, trú tại huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Lợi dụng xe tải được cấp giấy chứng nhận luồng xanh đã chở thuê một người từ Mỹ Hiệp về An Phong.
Với giá 2 triệu đồng.
Công an huyện Thanh Bình đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với hai tài xế nêu trên.
Với tổng số tiền 15 triệu đồng, đồng thời liên hệ ngành chức năng để đưa những người có liên quan.
Cách ly y tế và buộc các xe phải quay đầu theo đúng quy định phòng chống dịch.
Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Đắk Lắk và Thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh Đắk Lắk.
Vừa xử phạt một trường hợp đăng tải, chia sẻ những thông tin sai sự thật trên Facebook.
Về việc xử phạt vi phạm trong phòng chống dịch covid mười chín.
Trước đó, thì người đàn ông sinh năm 1979, trú tại xã Hòa Thắng, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Đã đăng tải trên trang Facebook cá nhân thông tin.
Ai bị phạt theo chỉ thị 16 có thể lên phường để đòi lại tiền nhé.
Sau khi thông tin trên được đăng tải, có nhiều người vào bình luận với những ý kiến hoài nghi.
Sau khi vào cuộc xác minh, Phòng An ninh Chính trị Nội bộ và Thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông đã xác định.
Đây là thông tin sai sự thật, gây hoang mang dư luận.
Quá trình làm việc, người này đã nhận ra hành vi sai phạm của mình, đồng thời tự gỡ bỏ bài đăng và cam kết không tái phạm.
Hiện cơ quan chức năng đã xử phạt trường hợp này trên 5 triệu đồng theo điều 104.
Nghị định số 15 năm 2020 của Chính phủ quy định về trách nhiệm sử dụng dịch vụ mạng xã hội.
Một thông tin đáng chú ý khác, Công an thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai đã triệt phá thành công chuyên án ma túy, bắt giữ hai đối tượng cùng với 18 gói ma túy ketamin, 134 viên ma túy tổng hợp.
Cụ thể vào khoảng 9 giờ 40 phút ngày 25 tháng 9 tại khu vực trước cửa số nhà.
Đường Hợp Thành, tổ 19, phường Lào Cai, thành phố Lào Cai, tổ công tác đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Lào Cai đã bắt quả tang đối tượng Phùng Ổng Lều, sinh năm 19.
Trú tại xã Khánh Yên Thượng, huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai, đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Vật chứng thu giữ là 50 viên nén ma túy được cất giấu ngụy trang tinh vi dưới đáy thùng xốp đựng hoa quả.
Mở rộng vụ án đến hồi 10 giờ 10 phút cùng ngày, tại khu vực trước cửa nhà số 796 đường Trần Phú.
Tổ 2, phường Nam Cường, thành phố Lào Cai, tổ công tác đã bắt quả tang đối tượng Nông Thị Điện sinh năm 1971.
Hiện trú tại phường Nam Cường, thành phố Lào Cai về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Vật chứng thu giữ là 84 viên nén ma túy, 18 túi ma túy ketamin màu trắng.
Hiện công an thành phố Lào Cai đã triệu tập 6 đối tượng có liên quan, đồng thời điều tra xử lý và mở rộng vụ án.
Một đường dây ghi số đề liên tỉnh quy mô lớn.
Mỗi ngày giao dịch gần 1 tỷ đồng.
Đã bị đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk triệt xóa thành công.
Trước đó ngày 17 tháng 9, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột đồng loạt triệt phá 9 địa điểm ghi số đề trên địa bàn.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ gần 300 triệu đồng tiền mặt, 28 điện thoại di động, hai xe ô tô.
Cùng nhiều phơi đề sổ sách, đưa 36 đối tượng có liên quan về trụ sở làm việc.
Bước đầu đã làm rõ, tất cả các đối tượng này đều trú tại thành phố Buôn Ma Thuột và do Trần Thị Thắm, 47 tuổi, Huỳnh Xuân Phong, 59 tuổi cầm đầu.
Đây là đường dây ghi số đề hoạt động rất tinh vi từ đầu năm 2021.
Hàng ngày, các đối tượng sẽ dùng điện thoại di động và mạng xã hội để ghi số đề cho các con bạc trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột và các huyện của tỉnh Đắk Lắk.
Sau khi gom số đề của các con bạc, Phong sẽ dùng điện thoại chuyển hết phơi đề cho một người tên Hiền ở tỉnh Bình Định.
Đến cuối ngày, căn cứ vào kết quả xổ số miền Nam và miền Bắc rồi thắng thua với các con bạc.

Với pháp luật nhưng mà do tôi.

Cho nên là tôi làm cái này. Mở rộng điều tra, công an thành phố Buôn Ma Thuột đã.
Làm rõ đối tượng Trần Thị Út Hiền, 31 tuổi, trú tại thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định.
Một mắt xích quan trọng trong đường dây này.
Ngay sau đó, Hiền đã được di lý về công an thành phố Buôn Ma Thuột để phục vụ điều tra.
Hàng ngày thì em nhận tin nhắn từ chú Phong và bấm OK.
Sau đó thì em ôm cái số đó và chiều là chờ có quả xổ số.
Để tính thắng thua với chú Phong.
Rồi thắng thua hàng ngày sẽ chuyển khoản qua tài khoản ngân hàng.
Để qua mắt lực lượng công an, các đối tượng không gặp trực tiếp ghi đề.
Mà gửi qua tin nhắn điện thoại hoặc mạng xã hội.
Khi thắng thua với các con bạc, các đối tượng sẽ chọn những ngôi nhà xây dựng kiên cố.
Cửa nhiều lớp, có lắp camera theo dõi người lạ bên ngoài để giao dịch tiền bạc.
Trung bình mỗi ngày đường dây này giao dịch gần 1 tỷ đồng.
Các đối tượng cũng có rất nhiều những kinh nghiệm, rất nhiều các thủ đoạn để đối phó với lực lượng công an.
Đặc biệt thì đối tượng dùng rất nhiều thủ đoạn.
Để tiêu hủy các tài liệu chứng cứ làm căn cứ chứng minh hành vi phạm tội.
Cái đường dây tổ chức khép kín và rất là khó cho cái việc phát hiện các đối tượng liên quan.
Trong quá trình đấu tranh xử lý.
Chúng triệt để lợi dụng các cái tiện ích trên mạng xã hội để phục vụ cái ghi nhận.
Chuyển giao các số đề để đánh bạc thắng thua bằng tiền.
Đến nay chúng tôi chứng minh được số tiền có những ngày các đối tượng trong đường dây.
Giao dịch hàng ngày lên.
giao dịch hàng ngày đến tới gần một tỷ đồng
Hiện đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột đang tạm giữ hình sự 15 đối tượng.
Để điều tra về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Đồng thời đang tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý các đối tượng có liên quan.
Kết quả làm rõ chuyên án số đề lớn này là một thành tích xuất sắc của đội cảnh sát hình sự.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột trong đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Trong tình hình dịch bệnh COVID-19, góp phần giữ gìn tốt an ninh trật tự trên địa bàn thành phố.
Bộ Y tế tiếp tục ban hành công điện gửi Sở Y tế các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Các đơn vị trực thuộc Bộ Y tế được giao nhiệm vụ tổ chức tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Về việc chấn chỉnh công tác tiêm chủng vaccine.
Tại công điện này, Bộ Y tế tiếp tục nghiêm cấm mọi hành vi thu phí.
Trục lợi từ tiêm vaccine phòng covid mười chín dưới bất kỳ hình thức nào.
Công điện nêu rõ thủ trưởng chịu trách nhiệm nếu để xảy ra tiêu cực.
Trong việc tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín tại đơn vị mình.
Bộ Y tế cũng yêu cầu các đơn vị khẩn trương đẩy nhanh hơn nữa tiến độ tiêm chủng.
Đảm bảo diện bao phủ vaccine.
Theo thông tin của Bộ Y tế, trong ngày 25 tháng 9.
Có 787.838 liều vaccine covid mười chín được tiêm.
Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm cho đến thời điểm này là hơn 38,3 triệu liều.